Liên quan đến vụ chồng cũ đốt vợ tại Khánh Hòa cách đây 3 ngày, thông tin từ bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Sức khỏe người vợ là Phạm Thị Thanh Thúy, 30 tuổi, hiện rất nguy kịch.
Bệnh nhân bị phỏng nặng 80% cơ thể, trong đó 62% phỏng độ 3.
Trước đó ngày 3 tháng 6, chồng cũ chị Thúy là Nguyễn Công Đức, 28 tuổi.
Ngụ thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, mang theo xăng đến bệnh viện đa khoa khu vực Ninh Hòa.
Lôi chị Thúy vào trong phòng ôm chặt tưới xăng lên người rồi châm lửa đốt.
Đến gần sáng ngày 4 tháng 6, Đức đã tử vong.
Riêng chị Thúy được chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục cấp cứu.